Tại Hà Nội, Hội đồng Chung khảo Giải báo chí quốc gia lần thứ 12 năm 2017 khai mạc, mở đầu cho 2 ngày làm việc.
Nhằm chọn ra những tác phẩm báo chí xuất sắc năm 2017, dự kiến sẽ trao giải vào ngày 21 tháng 6, Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Phát biểu khai mạc, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam cho biết, công tác chấm sơ khảo năm nay được tiến hành sớm hơn gần một tháng so với tiến độ và đúng yêu cầu của quy trình tổ chức giải.
Hội đồng sơ khảo đã làm việc với tính chuyên nghiệp và tinh thần trách nhiệm cao, thẩm định, chấm tác phẩm theo các tiêu chí về chất lượng nội dung và hình thức thể hiện.
Từ 1.734 tác phẩm đủ điều kiện dự thi, Hội đồng sơ khảo đã chọn ra được 150 tác phẩm thuộc 11 loại giải vào chung khảo.
Đây là năm có lượng tác phẩm dự giải cao nhất từ trước đến nay.
Và đặc biệt, năm nay là lần đầu tiên có tất cả 63 hội nhà báo tỉnh, thành phố tham dự.
hội đồng sơ khảo đã làm việc với tính chuyên nghiệp và đúng yêu cầu của quy trình tổ chức giải
Cách thể hiện của một số bài so với các năm trước nó cũng có những cái điểm mà nó gây được cái sự chú ý và có sức thuyết phục hơn. Các tác phẩm được chọn vào chung khảo là những tác phẩm tiêu biểu có tính định hướng dư luận xã hội.
Nhiều tác phẩm cho thấy hiệu quả tác động xã hội tốt, được cơ quan chức năng tiếp thu, giải quyết, dư luận đánh giá cao về vai trò phát hiện, phản biện, đấu tranh phê phán, cũng như biểu dương xây dựng của báo chí.
Vào trung khảo năm nay, báo Nhân dân có 3 tác phẩm phóng sự báo in, gồm Làm giàu trên lưng người trồng lúa, những dự án tai tiếng ở Đồng Nai.
Tác phẩm bình luận báo in, kiên quyết chống những biểu hiện.
Tiêu cực trong báo chí và bốn tác phẩm trong thể loại tin, bài phỏng vấn của báo in.
Truyền hình Nhân dân có một tác phẩm thuộc thể loại phóng sự truyền hình, dựa vào dân để xây dựng đội ngũ vững mạnh cũng được vào chung khảo.
Hội đồng trung khảo sẽ tiếp tục làm việc hết ngày mai để tìm ra các tác phẩm báo chí xuất sắc xứng đáng nhận giải.